Cầu thực hiện nghiêm giãn cách. Cảnh báo trước các thế lực thù địch, phần tử phản động, đối tượng cơ hội chính trị tung ra nhiều chiêu trò, thủ đoạn xuyên tạc những đóng góp nỗ lực của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong phần tin quốc tế, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden quyết định đưa ra nhiều hạn chế với người chưa tiêm vaccine.
Bản tin mở đầu với các tin tức thời sự.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an dẫn đầu đã làm việc với lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết, đến nay Bình Thuận đã ghi nhận trên 500 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
tại buổi làm việc công an tỉnh bình thuận đã ghi nhận trên năm trăm linh trường hợp dương tính với virus sars cov hai
Về hoạt động của một số đối tượng phản động, chống đối, lợi dụng tình hình dịch bệnh để kích động chống phá.
Chiều ngày 30 tháng 7, Công an tỉnh Bình Thuận đã chủ động xây dựng và ban hành kế hoạch phòng chống hoạt động biểu tình, gây rối an ninh trật tự trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Trong đó phân công các đồng chí trong ban giám đốc trực tiếp xuống địa bàn chỉ đạo, giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị, chủ động tham mưu hai khu cách ly cho công an tỉnh.
Và chủ động nắm tình hình, tham mưu giải quyết kịp thời, ổn định các vụ việc phức tạp liên quan đến an ninh trật tự, không để hình thành điểm nóng, biểu tình, bạo loạn trong mọi tình huống.
Công an tỉnh Bình Thuận cũng tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở, hướng dẫn nhân dân chấp hành nghiêm chỉnh các quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời phát hiện xử lý các trường hợp cố tình vi phạm, trong đó có cả xử lý hình sự, khởi tố hai vụ cố ý làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người và một vụ chống người thi hành công vụ.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận, biểu dương những kết quả, thành tích mà Công an tỉnh Bình Thuận đạt được trong công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Tuy nhiên, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã đề nghị Công an tỉnh Bình Thuận không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác, tập trung thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm mà Thứ trưởng đã chỉ đạo tại cuộc họp trực tuyến với Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an, Bộ Chỉ huy Tiền phương và Công an 25 tỉnh thành phố phía Nam về tình hình kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19 vào ngày 25 tháng 7 năm 2021.
Đồng thời, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh thêm một số vấn đề trọng tâm.
Trong đó, Công an tỉnh Bình Thuận cần tiếp tục quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Đảng ủy, chính quyền địa phương về công tác phòng chống dịch COVID-19, tăng cường lực lượng thường trực, phối hợp chặt chẽ với các sở, ban ngành chức năng, thực hiện đầy đủ các yêu cầu của chính quyền địa phương, phát huy vai trò xung kích, tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Cũng trong chiều nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Cùng với đoàn công tác tiếp tục có buổi làm việc với trại giam Thủ Đức đóng trên địa bàn huyện Hàm Tân và trại giam Huy Khiêm đóng tại huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Báo cáo với Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác về tình hình công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Giám thị hai đơn vị trại giam Thủ Đức và trại giam Huy Khiêm cho biết.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp ở nhiều tỉnh thành phía Nam, hai đơn vị đã chủ động kích hoạt hoạt động của ban chỉ đạo và các tổ phản ứng nhanh.
Tập trung chỉ đạo phòng chống dịch ở cấp độ cao nhất với phương châm chống dịch như chống giặc.
Với tinh thần ưu tiên hàng đầu là bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân, giữ an toàn cho trại giam.
Tiếp tục chỉ đạo tổ công tác phòng chống dịch bệnh kiểm tra các cơ sở giam giữ và lên các phương án giả định có thể xảy ra với phương châm 4 tại chỗ để có thể chủ động trước mọi tình huống.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã biểu dương, ghi nhận sự nỗ lực của hai trại giam thực hiện khá toàn diện các mặt công tác của Bộ đề ra.
Và mục tiêu yêu cầu nhiệm vụ của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Tiếp tục giữ vững an ninh an toàn cho trại giam, không để dịch xâm nhập vào trại.
Đồng thời, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu hai trại giam tập trung quán triệt thực hiện nghiêm túc một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó, trại cần tiếp tục quán triệt, bám sát nghị quyết, chương trình công tác của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng và của đơn vị.
Để tổ chức triển khai quyết liệt các biện pháp công tác quản lý giam giữ, giáo dục cải tạo phạm nhân.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác năm 2021, siết chặt kỷ luật kỷ cương, nâng cao ý thức trách nhiệm với tinh thần.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc, không bị lây nhiễm covid mười chín.
Chủ động ra soát, điều chỉnh, bổ sung các phương án xử lý tình huống phức tạp, bảo đảm an ninh an toàn cho các cơ sở giam giữ.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, đặc biệt phương án xử lý trong trường hợp xảy ra dịch bệnh trong các cơ sở giam giữ.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc trực tuyến với Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an tại phía Nam, lãnh đạo Công an tp Hcm.
Về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm.
Sự nỗ lực cố gắng của công an các đơn vị địa phương trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đã góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng, các ổ dịch nguy hiểm trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp, kế hoạch theo chỉ đạo của chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín các cấp.
Vì mục tiêu dập tắt dịch bệnh trong thời gian sớm nhất, ổn định đời sống nhân dân, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị có liên quan thuộc Bộ Công an tăng cường hỗ trợ kinh phí.
Trang thiết bị cần thiết cho ban chỉ đạo tiền phương và lực lượng trực tiếp tham gia chống dịch.
Bệnh viện 30 tháng 4 cần chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan đẩy nhanh tiến độ triển khai kế hoạch tiêm vaccine.
Để tiêm cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là lực lượng tuyến đầu tại thành phố Hồ Chí Minh và một.
Tỉnh thành phía Nam. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu Công an thành phố Hồ Chí Minh tăng cường công tác quản lý cư trú, kiểm soát an ninh trật tự.
Tại các khu công nghiệp, khu dân cư, địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, tăng cường lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Cho các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn thành phố, đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Giữ đúng lễ tiết tác phong, có thái độ ứng xử chuẩn mực đối với người dân, đảm bảo thực hiện nghiêm các nguyên tắc trong phòng chống dịch.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Tích cực đẩy mạnh tuyên truyền, lưu hình ảnh, tư liệu liên quan đến lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Còn vào chiều ngày hôm nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn, trưởng ban chỉ đạo về phòng chống dịch Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an thành phố Đà Nẵng.
Và các đơn vị của bộ đóng chân trên địa bàn về tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đến ngày 31 tháng 7, thành phố Đà Nẵng đã có 47 trên 56 xã phường có ca nhiễm với 19 chuỗi lây nhiễm chưa rõ nguồn lây.
Từ ngày 3 tháng 5 năm 2021 đến nay, Công an thành phố đã triển khai gần 36.000 lượt cán bộ chiến sĩ đảm bảo an ninh trật tự, giám sát cách ly.
Tại 93 địa điểm phong tỏa, 45 địa điểm cách ly tập trung, 52 vùng cách ly y tế.
Liên quan đến việc xử lý vi phạm công tác phòng dịch, công an thành phố đã phát hiện, xử lý.

Về tình hình tiêm vaccine COVID-19, Bệnh viện 199 đã tiêm hơn 3.000 liều trong đợt 1.
Và hiện đang tiến hành tiêm 3.300 mũi hai cho cán bộ chiến sĩ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng đánh giá cao vai trò của đội ngũ y tế Bệnh viện 199.
Đã kịp thời hỗ trợ về nhân lực, sẵn sàng phối hợp hiệu quả trong công tác phòng dịch.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị của bộ.
Cần ra soát sớm bổ sung danh sách cán bộ chiến sĩ để bệnh viện 199 lên kế hoạch hoàn thành việc tiêm vaccine covid 19.
Hiện nay, để chủ động làm tốt công tác phòng ngừa, ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào đơn vị, nhất là cơ sở giam giữ.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an thành phố Đà Nẵng cần siết chặt hơn nữa công tác phòng dịch.
Tại các cơ sở giam giữ, trại giam. Đồng thời các đơn vị của bộ, trại giam công an thành phố cần sẵn sàng khu cách ly.
Để kịp thời xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.
Quý vị thân mến, có lẽ chưa bao giờ và chưa khi nào người dân cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh thành phía Nam.
Lại phải bước vào cuộc chiến cam go quyết liệt chống lại đại dịch Covid-19 như thời gian này.
Càng trong những hoàn cảnh khó khăn, lực lượng công an nhân dân lại càng thể hiện rõ vai trò nòng cốt.
Tinh thần quyết tâm tiên phong nơi tuyến đầu, bằng tất cả sự nỗ lực, cố gắng, chấp nhận những vất vả, hy sinh.
Sự hiện diện của lực lượng công an ở những điểm nóng của dịch bệnh trong lúc hiểm nguy đã trở thành chỗ dựa vững chắc.
Đem đến sự yên tâm, an toàn cho nhân dân.
Nhiều tháng qua, bất kể ngày hay đêm, lực lượng công an luôn có mặt ở mọi lúc, mọi nơi.
Cùng với các lực lượng khác triển khai biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Từ đảm bảo an ninh trả tự tại các chốt cách ly y tế, đi từng ngõ, gõ từng nhà, hỗ trợ truy vết những trường hợp liên quan ca bệnh.
Đến đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Với họ, được cống hiến để nhân dân được an toàn là hạnh phúc khó có thể diễn tả bằng lời.
Đa số những đồng chí ở đây là đều có gia đình và con nhỏ hết.
Tháng nay cũng chưa có thể được về nhà, tại vì lực lượng là lực tuyến đầu chống dịch.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Để đảm bảo an ninh trật tự và tham gia hỗ trợ tại hàng trăm chốt kiểm soát, hàng ngàn khu cách ly, phong tỏa.
Để chung tay hỗ trợ lực lượng chính quy, nhiều đồng chí công an hưu trí cũng tích cực tham gia tổ phòng chống dịch COVID-19.
Tại cộng đồng, hỗ trợ tại các chốt kiểm soát.
Nói chung là truyền thống của lực lượng công an là khi nào cần thì mình sẵn sàng.
Cho nên là mình giờ lực lượng mình đang chốt chặn mỏng quá.
Cho nên lực lượng hưu trí cũng đã ủng hộ anh em, cũng phụ giúp anh em để hoàn thành nhiệm vụ.
Ở đâu có điểm phong tỏa, có khó khăn thiếu thốn thì ở đó có tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Vừa qua, hơn 700 phần quà là các nhu yếu phẩm, rau, củ quả đã được các chiến sĩ công an thành phố Thủ Đức.
Chuyển đến các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, công nhân tại khu vực cách ly, chốt phong tỏa trên địa bàn.
Cùng hướng về thành phố mang tên Bác, những chuyến xe không đồng chở lương thực đã được công an nhiều tỉnh thành.
Kịp thời hỗ trợ bà con, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Hướng về thành phố Hồ Chí Minh là nơi đang bùng phát mạnh mẽ dịch Covid.
Và chúng tôi hy vọng rằng là với những sự quan tâm cũng như là sự ủng hộ từ các mạnh thường quân.
Từ Hội Phụ nữ Công an tỉnh thì những tình cảm mà chúng tôi dành cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì sẽ góp phần cùng với nhân dân cả nước.
Cổ vũ động viên cho nhân dân thành phố sẽ sớm vượt qua đại dịch.
Chia lửa với ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an cũng đã huy động hàng trăm cán bộ, y bác sĩ hỗ trợ vùng tâm dịch.
Mới đây, hơn 50 y bác sĩ của Bệnh viện 199 Bộ Công an đã xung phong chi viện cho thành phố mang tên Bác.
Ai cũng có gia đình riêng, công việc riêng, nhưng khi miền Nam cần, họ sẵn sàng gác lại việc riêng để lên đường.
Với tinh thần mạnh mẽ.
Về ý chí, khỏe về thể lực.
Chắc chắn chúng tôi thấy rằng một cái tinh thần như thế và một cái kinh nghiệm phòng chống dịch của cán bộ chiến sĩ.
Thì chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch và chắc chắn là hẹn gặp lại vào cái ngày chiến thắng đại dịch.
Lúc này, thời điểm đang cam go, nhân dân đang lo lắng.
Thì trách nhiệm, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ nó thể hiện một cách nó đầy đủ nhất.
Thì tôi đề nghị là phải hết sức là chủ động. Chúng.
Ta tiếp tục thể hiện là cái lực lượng ở tuyến đầu.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong, tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Thách thức từ dịch bệnh COVID-19 đặt ra nhiệm vụ nặng nề hơn đối với lực lượng công an.
Nhưng khó khăn gấp đôi thì phải cố gắng gấp 3, gấp 4.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, lực lượng công an cũng luôn kề vai sát cánh với nhân dân.
Vượt qua mọi khó khăn trong đại dịch.
Phải khẳng định rằng với những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như các mặt hoạt động để hỗ trợ cuộc sống của người dân.
Những lời bịa đặt dối trá của các đối tượng phản động, chống đối chắc chắn sẽ không thể làm lung lay.
Ý chí, niềm tin của mỗi người dân Việt Nam đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong phần tiếp theo với những tin chính.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ra công điện về phòng chống dịch COVID-19, yêu cầu thực hiện nghiêm giãn cách.
Trong phần tin quốc tế, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden quyết định đưa ra nhiều hạn chế với người chưa tiêm vaccine.
Chúng tôi sẽ được cập nhật số liệu về tình hình dịch bệnh COVID-19 cuối ngày.
Theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế tối nay cho biết, có 3.250 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
nâng tổng số ca được điều trị khỏi là ba mươi tám bảy trăm ba mươi bốn ca

Và trong ngày hôm nay thì ghi nhận 8.624 ca mắc mới.
Trong đó 4 ca nhập cảnh và 8.620 ca ghi nhận trong nước.
Hiện Việt Nam có 145.686 ca mắc covid mười chín.
Có 4 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là tỉnh Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh và Bắc Cạn.
Thưa quý vị, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Thực hiện lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nghị quyết số 30.
Ngày 28 tháng 7 năm 2021 của Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ban hành công điện 1063 về phòng chống dịch COVID-19.
Yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ thực hiện các nội dung sau.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo thực hiện mạnh mẽ, quyết liệt, thực chất, hiệu quả các biện pháp cụ thể phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã ban hành trong thời gian qua.
Các địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 CTTG phải thực hiện nghiêm, nhất quán theo phương châm chỉ có thể thực hiện cao hơn, sớm hơn, phù hợp theo tình hình thực tiễn tại địa phương.
Tuyên truyền rộng rãi, kiểm soát nghiêm ngặt và thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống y tế để người dân an tâm, ai ở đâu, ở đấy.
Tuyệt đối không để người dân di chuyển khỏi nơi cư.
Trú từ sau ngày 31 tháng 7 năm 2021 tới khi hết giãn cách, trừ những người được chính quyền cho phép.
Lãnh đạo tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu để người dân tự ý di chuyển ra khỏi địa phương mình.
Đối với người dân đã rời khỏi tỉnh, xuất phát đến địa bàn tỉnh khác thì các tỉnh liên quan phải tổ chức đón đưa về địa phương, đích đến đảm bảo an toàn.
Tổ chức xét nghiệm vận chuyển bằng xe ca, có thể bố trí xe tải chở theo xe gắn máy của người dân nếu người dân di chuyển bằng xe gắn máy.
Thực hiện bàn giao đầy đủ, tổ chức cách ly, giám sát y tế theo đúng quy định, không để dịch bệnh lây lan.
Bộ Công an chỉ đạo công an tỉnh, thành phố tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh và tổ chức đưa đón người dân.
Tổ chức tốt hệ thống, mạng lưới chăm sóc điều trị người bị nhiễm virus SARS-CoV-2 theo các tầng điều trị.
Tập trung và ưu tiên năng lực, nâng cao chất lượng điều trị, đặc biệt là đối với các bệnh nhân diễn tiến nặng, hạn chế tối đa các trường hợp tử vong.
Tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày kể từ ngày kết thúc giãn cách xã hội theo công văn số 969 TTG KGVX.
Đối với các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công văn số 969 TTG KGVX ngày 17 tháng 7 năm 2021.
Những tỉnh sau một thời gian thực hiện giãn cách xã hội, nếu đã kiểm soát được dịch bệnh, có thể nới lỏng giãn cách theo từng khu vực.
Trong nội bộ tỉnh. Đối với khu vực liên tỉnh thì phải có thỏa thuận, thống nhất với các tỉnh liên quan và phải báo cáo tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 trước khi quyết định.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch bệnh, giữ vững thành quả chống dịch, không để dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Đồng thời phối hợp, hỗ trợ, chi viện phù hợp cho thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương đang có dịch diễn biến phức tạp.
Vận động, kêu gọi, kiểm soát người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Không được rời địa bàn, tiếp tục ở lại theo tinh thần giãn cách, ai ở đâu, ở đấy.
Tổ chức hỗ trợ cung cấp ngay đủ lương thực thực phẩm cho tất cả những người lao động nghèo, mất thu nhập, không còn dự trữ, không để người dân nào thiếu ăn thiếu mặc.
Tổ chức hỗ trợ y tế cần thiết cho mọi người dân, hỗ trợ người dân tỉnh mình đang ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh đang có dịch diễn biến phức tạp, có số lượng ca mắc lớn.
Tổ chức tiêm vaccine nhanh, đúng đối tượng, an toàn, hiệu quả, không để vaccine hết hạn. Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng xin cho, lựa chọn vaccine.
Lợi dụng chức trách để tiêm cho người không đúng đối tượng và các tiêu cực khác trong việc tiêm vaccine.
Xử lý nghiêm kịp thời theo pháp luật các trường hợp vi phạm.
Người đứng đầu các cấp chính quyền chịu trách nhiệm trực tiếp về công tác phòng chống dịch bệnh, trong đó có việc tiêm vaccine.
Tăng cường huy động đội ngũ cán bộ y tế, nhất là lực lượng hồi sức cấp cứu, không phân biệt công tư tham gia công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Có biện pháp phù hợp để nâng cao chất lượng, số lượng bác sĩ, điều dưỡng viên, kỹ thuật viên.
Sẵn sàng trì viện cho các địa phương dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, có số lượng ca mắc lớn như thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương phía Nam theo sự điều phối của Bộ Y tế.
Chú trọng chăm lo động viên tinh thần, đảm bảo phương tiện phòng hộ, hỗ trợ vật chất đối với lực lượng y tế và các lực lượng trực tiếp chống dịch.
Có phương án sử dụng hợp lý lực lượng y tế, những nơi không nhất thiết cần nhân viên y tế thì hướng dẫn các lực lượng khác và nhân dân thực hiện.
Xây dựng kế hoạch và thực hiện mua sắm vật tư, thiết bị y tế, phương án đảm bảo sản xuất đời sống, an sinh xã hội, trật tự xã hội theo các kịch bản dịch bệnh.
Sẵn sàng cho tình huống dịch diễn biến xấu, tuyệt đối không để tiêu cực trong mua sắm. 5.
Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông hướng dẫn chỉ đạo công khai, minh bạch, kịp thời mọi thông tin về phòng chống dịch bệnh để nhân dân biết, ủng hộ và tích cực tham gia, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Bộ Công an chỉ đạo xử lý nghiêm các trường hợp đưa thông tin sai sự thật, ảnh hưởng tiêu cực tới phòng chống dịch bệnh.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan thúc đẩy nhanh, hiệu quả theo quy trình rút gọn về hành chính việc sản xuất cung ứng vaccine, thuốc phục vụ phòng chống dịch COVID-19, rà soát đề xuất bổ sung chế độ, chính sách phù hợp đối với đội ngũ cán bộ y tế và các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhận định mức độ nguy cơ dịch bệnh đang ở mức cao, số lượng ca nhiễm trong cộng đồng tăng nhanh.
Thành phố Đà Nẵng đã quyết định thực hiện các biện pháp mạnh hơn, cao hơn trong phòng chống dịch theo nội dung chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ nhằm đảm bảo phong tỏa, giãn cách và cách ly trên địa bàn toàn thành phố từ 18 giờ ngày hôm nay, ngày 31 tháng 7.
Thành phố Đà Nẵng quyết định áp dụng thực hiện cách ly toàn xã hội kể từ 18 giờ ngày 31 tháng 7 trên phạm vi toàn thành phố cho đến khi có thông báo mới.
Theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, tổ dân phố cách ly với tổ dân phố.
Thôn cách ly với thôn, phường xã cách ly với phường xã, quận huyện cách ly với quận huyện.
Tạm dừng hoạt động tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ, kể cả hoạt động bán mang về của các nhà hàng, cửa hàng, quán ăn uống.
Bắt đầu từ 18 giờ ngày hôm nay thì thành phố Đà Nẵng yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, chỉ được phép ra khỏi nhà trong trường hợp cần thiết như là đi mua lương thực, thực phẩm, cấp cứu khám chữa bệnh, đi làm việc, làm nhiệm vụ.
Và khi đi ra ngoài trong những trường hợp này thì bên cạnh giấy tờ tùy thân, người dân cần phải có những giấy tờ đủ điều kiện lưu thông như là phiếu đi chợ hoặc là giấy xác nhận của cơ quan đơn vị theo mẫu của Ủy ban nhân dân thành phố.
Trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, thì những quy định đưa ra nhận được sự đồng thuận từ phía người dân.
Em thấy cũng cần thiết tại vì dịch bệnh đang căng mà, chỉ có những cái ngành mà cần thiết thì nên làm thôi, còn lại thì mọi người chắc là nên ở nhà.
Tình hình dịch bệnh đang phức tạp, tôi ủng hộ thành phố đưa ra.
Cùng với việc cách ly toàn thành phố theo chỉ thị 16, trong ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng quyết định phong tỏa thêm 3 phường có nguy cơ cao về lây nhiễm Covid-19 trên địa bàn quận Sơn Trà.
Ngay trong chiều tối nay, công an các phường đã phối hợp với các lực lượng triển khai việc bố trí các điểm chốt chặn.
Ở phường An Hải Bắc thì trước đây công an phường đã tham mưu cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường thành lập 48 tổ Covid cộng đồng.
Và 48 cái chốt ở các khu dân cư, rồi 4 tổ tuần tra của công an phường tuần tra suốt ngày đêm 24/24, rồi một tổ xử lý vi phạm và 8 tổ đi kiểm tra cái việc hoạt động của các tổ Covid cộng đồng.
Cho nên là cái việc mà phong tỏa đối với địa bàn phường trong cái thời điểm này thì cái công việc cần kiếp nhất là chúng ta ngăn cách giữa phường này và phường khác thôi.
Còn lại trong nội bộ phường thì cơ bản là đã tương đối ổn định.
Trong ngày 31 tháng 7, Đà Nẵng công bố 55 ca mắc Covid-19 mới.
Như vậy, tính từ ngày 10 tháng 7 đến nay, thành phố đã ghi nhận 688 ca mắc Covid-19.
Hàng loạt điểm nóng dịch bệnh có chùm lây nhiễm nguy cơ cao mới được phát hiện.
Thành phố yêu cầu các lực lượng chức năng địa phương, đơn vị đẩy mạnh công tác kiểm tra, giám sát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch, khắc phục tình trạng chặt ngoài.
Lỏng trong, huy động lực lượng tổ chức kiểm soát chặt chẽ.
Có hiệu quả các chốt kiểm soát ở khu vực giáp ranh với các địa phương khác.
Đồng thời với tinh thần chống dịch như chống giặc, thành phố yêu cầu mỗi người là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình là một pháo đài, cùng với chính quyền và các lực lượng chức năng tích cực.
Trong công tác phòng chống, đẩy lùi, chiến thắng.